Hiện tượng này là do dạ dày hoạt động bị rối loạn nên thức ăn khó được tiêu hóa, dẫn đến tình trạng bị lên men. Bệnh nhân đau dạ dày bị ợ hơi, ợ chua và kèm theo các dấu hiệu đau thượng vị. Người bệnh sẽ cảm thấy vị đắng hoặc chua khi thức ăn hoặc hơi lên tận họng, nhưng chỉ lên nửa chừng. Lúc này, bệnh nhân sẽ cảm thấy đau ở vùng ức mũi hoặc sau xương ức. Biểu hiện thứ tư, cảm giác buồn nôn và nôn. Đây là biểu hiện của bệnh lý như viêm dạ dày cấp, viêm loét dạ dày, xuất huyết dạ dày hay có thể là ung thư dạ dày.
Khi người bệnh nôn nhiều sẽ kéo theo các hệ lụy như rách niêm mạc thực quản, tác động nghiêm trọng đến sức khỏe.
Bên cạnh đó, nôn nhiều khiến cho tình trạng mất nước và điện giải trong dịch dạ dày xảy ra.
Nặng hơn có thể là tình trạng hạ huyết áp, truy tim mạch.
Người bệnh bị sút cân nhanh dẫn đến thiếu máu và phù nề.
Biểu hiện thứ năm, bị chảy máu tiêu hóa.
Máu chảy ra khỏi thành mạch máu, đi vào lòng ống tiêu hóa thì được gọi là chảy máu tiêu hóa.
Dấu hiệu này rất nghiêm trọng, nó có thể đe dọa tới tính mạng của người bệnh trong thời gian rất ngắn.
Vì vậy, khi thấy dấu hiệu này, cần đưa người bệnh đến ngay cơ sở y tế để được điều trị kịp thời.
Khi bị chảy máu tiêu hóa sẽ có những dấu hiệu như sau.
Nôn ra máu tươi hoặc màu đen, máu có trong phân có màu đỏ tươi hoặc màu đen.
Người bệnh sẽ cảm thấy choáng váng, hoa mắt, tụt huyết áp khi trong tình trạng mất máu cấp.
Khi xuất hiện dấu hiệu chảy máu tiêu hóa, rất có thể là biểu hiện của các bệnh lý như viêm dạ dày cấp do dùng thuốc, dạ dày tá tràng bị loét, tĩnh mạch thực quản bị vỡ do bệnh gan, nghiêm trọng hơn là bị ung thư dạ dày.
Chảy máu tiêu hóa rất nguy hiểm, nếu không được chữa trị kịp thời, người bệnh có thể bị nguy hiểm đến tính mạng.
Khi thấy bất kỳ có dấu hiệu nào trong các dấu hiệu trên, người bệnh cần đến bệnh viện để được thăm khám, chẩn đoán và điều trị kịp thời, tránh các biến chứng nguy hiểm về sau.